Ngày 16 tháng 11, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam kết hợp cùng công đoàn các khu công nghiệp tỉnh.
Tổ chức lễ bàn giao nhà mái ấm công đoàn cho Phạm Văn Đoàn, đoàn viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Dasan Vina.
Đây là mái ấm công đoàn thứ 5 được trao cho đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh trong năm.
Gia đình đoàn viên Phạm Văn Đoàn nằm trong diện nghèo của xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Anh Đoàn cùng vợ là Nguyễn Thị Thuần là công nhân khu công nghiệp Đồng Văn, phải nuôi mẹ già và hai con nhỏ.
Cùng người chị bị bệnh tâm thần ở trong nhà cấp 4 rột nát.
Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đã phối hợp cấp 40 triệu đồng từ quỹ xây nhà mái ấm công đoàn.
Cùng với vay mượn của bà con họ hàng, anh Đông đã xây dựng được ngôi nhà cấp 4 lợp mái tôn với diện tích 75 m hai.
Chương trình xây nhà mái ấm công đoàn là hoạt động mang ý nghĩa nhân văn cao cả.
Giúp đoàn viên công nhân lao động nghèo an cư lạc nghiệp, yên tâm lao động sản xuất, vươn lên trong cuộc sống.